Trước diễn biến của virus corona, thì nhiều nước tiếp tục thông báo các biện pháp đề phòng loại virus gây dịch viêm phổi lạ này.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới ra thông báo khẳng định là đang phối hợp với Trung Quốc.
Để tìm kiếm nguồn gốc của loại virus này và xây dựng các loại vaccine phòng bệnh.
Trong thông báo, Bộ Y tế Malaysia cho biết sẽ tăng số lượng máy quét nhiệt tại các điểm xuất nhập cảnh.
So với con số 51 máy hiện tại.
Cùng với đó, bộ này tiếp tục tổ chức theo dõi, giám sát chặt chẽ các trường hợp nghi vấn.
Và các trường hợp tiếp xúc với bốn bệnh nhân bị phát hiện nhiễm virus corona.
Cùng ngày, Nhật Bản và Hàn Quốc đã đề cập tới kế hoạch sơ tán công dân đang mắc kẹt.
Tại thành phố Vũ Hán của Trung Quốc để trở về nước.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết cơ quan này và mạng lưới các chuyên gia.
Đang phối hợp với phía Trung Quốc để nghiên cứu và phát triển vaccine để phòng bệnh.